Thực tế chưa có bằng chứng đầy đủ để khẳng định COVID-19 lây qua vật nuôi, nếu có nguy cơ cũng là rất thấp. Tuy nhiên, ông Phu cảnh báo, chó mèo có thể được xem là vật dụng trung gian truyền nhiễm.
Nếu như người nhiễm bệnh ôm ấp, vuốt ve chăm sóc chúng.
Khi đó người nhiễm có thể ho, hắt hơi, lây dính nước bọt mang virus SARS-CoV-2 lên lông, da của vật nuôi.
Từ đó, người không mắc bệnh ôm ấp chó mèo thì có thể lây dính virus lên tay, đưa lên mũi, miệng và lây nhiễm COVID-19.
Hoặc lông chó mèo mang virus có thể lây dính lên các đồ vật khác và có nguy cơ lây sang người khác.
Virus SARS-CoV-2 có thể tồn tại trên bề mặt da, lông của vật nuôi và có thể lây sang người tiếp xúc gần.
Chó, mèo, vật nuôi khác có thể giống như vật dụng lây dính virus khác và lây nhiễm qua người khác khi sờ nắm phải, ông Phu nói.
Vị chuyên gia này khuyến cáo mọi người, đặc biệt là F0, không nên ôm ấp chó mèo, tránh dùng chung các đồ vật khác với người nhà nếu cách ly tại nhà.
Bộ Y tế cũng hướng dẫn f tự điều trị, cách ly tại nhà phải tuân thủ các lời khuyên như.
Cách ly người nhiễm khỏi những người khác.
Vệ sinh tay thường xuyên, đeo khẩu trang, sử dụng găng tay đúng cách, vệ sinh dụng cụ ăn uống tránh lây nhiễm.
Vệ sinh bề mặt môi trường sạch sẽ, xử lý đồ vải và vật dụng đúng quy định, quản lý chất thải và dịch tiết đúng cách.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp hcm phân tích.
Thực tế, nếu một F ôm hôn, ho hay hắt hơi, lây dính nước bọt vào lông, da, móng của thú cưng.
Sau đó có người khác ôm hôn, vuốt ve thú cưng đó thì có thể lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Còn khả năng chó mèo bị nhiễm bệnh rồi lây sang người qua đường hô hấp thì chưa có trường hợp nào.
Tôi cho rằng tình huống này chỉ cần tắm rửa cho vật nuôi sạch sẽ và cách ly chúng với mọi người.
chứ không cần phải đem đi tiêu hủy, bác sĩ Khanh nhấn mạnh.
Bác sĩ cho biết thêm, loại virus gây bệnh COVID-19 trên con người và động vật là hoàn toàn khác nhau.
Trong đó con người thường chỉ bị bệnh do human coronavirus, có bốn chủng virus cũ.
Và ba chủng mới.
Còn con vật bị bệnh do Animal Coronavirus, số lượng chủng virus này nhiều hơn.
Động vật càng hoang dã, nguy cơ nhiễm bệnh càng lớn.
Khi thực hiện một xét nghiệm ở thú cưng thấy dương tính với covid mười chín.
Thì rất có thể do nhiễm animal coronavirus vào đó.
Bác sĩ Khanh nhấn mạnh, virus gây covid mười chín ở người và động vật không lây nhiễm qua lại.
Nhưng do người tiếp xúc quá nhiều động vật hoang dã hay một F trực tiếp ôm hôn.
Khạc nhổ và lông, da, móng thú cưng.
Rồi người khác chạm vào, ve vuốt, tiếp xúc trực tiếp thì nguy cơ mắc covid mười chín là chắc chắn.
Vụ việc trên đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận và đang gây nên nhiều tranh cãi trái chiều.
Trong hành trang hồi hương từ vùng dịch trở về quê hương, nhiều người đã mang theo cả vật nuôi.
Vì ngoài ý nghĩa là một tài sản có giá trị, chúng còn là sự gắn kết tình cảm với chủ nhân.
Từ đó nảy sinh ra một vấn đề, động vật từ vùng dịch về có làm lây lan dịch hay không, có cần thiết phải tiêu hủy.
Theo luật gia Nguyễn Văn Nghĩa.
Công ty luật trách nhiệm hữu hạn LSX tính đến thời điểm hiện tại.
Động vật từ vùng dịch về có thể được hiểu theo hai nghĩa.
Thứ nhất, động vật là nguyên nhân chính gây ra dịch bệnh và tình trạng lây lan.
Ví dụ, lợn trong dịch tả lợn châu Phi, gà trong dịch cúm H1N1, H5N1.
Thứ hai, động vật là thú cưng, là con vật từ những vùng đang có dịch bệnh nguy hiểm ở người về.
Ví dụ như chó về từ vùng có dịch covid mười chín.
Theo quy định tại Luật Thú y vào năm 2015.
Động vật từ vùng dịch về.
Là vùng có ổ dịch bệnh động vật hoặc có tác nhân gây bệnh truyền nhiễm mới.
đã được cơ quan quản lý chuyên ngành thú y xác định.
Theo quy định tại Nghị định 90/2017 NDCP.
Việc tiêu hủy động vật từ vùng dịch về được quy định như sau.
Tại điều 6 Nghị định 90/2017 NDCP.
Việc tiêu hủy được đặt ra với động vật mắc bệnh, chết, sản phẩm từ động vật mang mầm bệnh.
Tại điều 7 Nghị định 90/2017 NDCP.
Việc buộc tiêu hủy được đặt ra đối với động vật mắc bệnh.
Có dấu hiệu mắc bệnh, động vật chết, sản phẩm động vật mang mầm bệnh.
Thuộc danh mục bệnh động vật phải công bố dịch.
Từ những quy định trên, có thể thấy việc tiêu hủy động vật từ vùng dịch về.
Cần phải có hai điều kiện.
Động vật đó phải là động vật mắc bệnh, động vật chết do bệnh dịch.
Động vật có dấu hiệu mắc bệnh, động vật mẫn cảm với dịch bệnh.
Động vật này phải nhiễm bệnh được quy định trong danh mục bệnh động vật phải công bố dịch.
Từ đó suy ra, hành vi tiêu hủy động vật từ vùng có dịch bệnh COVID-19 là không đúng.
Thứ nhất, việc quy định tiêu hủy hiện đặt ra với động vật về từ vùng dịch.
Nhưng là dịch liên quan đến động vật.
Nhưng dịch bệnh COVID-19 được ghi nhận là dịch bệnh lây truyền giữa người với người.
Chó, mèo cùng nhiều con vật khác hiện không được coi là vật trung gian.
Chuyển bệnh covid mười chín.
Thứ hai, việc tiêu hủy được đặt ra đối với động vật mắc bệnh.
Động vật chết do dịch bệnh, động vật có dấu hiệu mắc bệnh.
Động vật mẫn cảm với dịch bệnh.
Đàn chó mèo 16 con nói trên hiện chưa được xác định là có dương tính.
Với SARS cov 2 hay không.
Thứ ba, hiện tại chưa ghi nhận trường hợp nào dịch bệnh covid mười chín.
Lây từ vật nuôi sang người.
Chưa thể khẳng định là vật nuôi chính là vật trung gian truyền bệnh.
Thứ tư, chưa có công văn nào quy định về việc tiêu hủy động vật.
Từ vùng có dịch covid mười chín trở về.